Cách đây khoảng 500 năm, làng Cậy, xã Long Xuyên, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã có nghề gốm.
Ở thời hoàng kim của nghề gốm, nơi đây nhộn nhịp như một đại công trường.
Giai đoạn gần đây, làng nghề gốm cậy đã có nhiều mai một do sức cạnh tranh kém, thợ khéo bỏ nghề, lứa nghệ nhân xưa cũng không còn.
Trong bối cảnh đó, một trong những người còn gắn bó và mong muốn lưu giữ nghề truyền thống của làng là nghệ nhân Vũ Xuân Năm.
Sinh ra trong gia đình có truyền thống làm nghề gốm, từ khi còn nhỏ, ông Vũ Xuân Năm đã theo cha nhào nặn đất sét, học cách ngồi bàn xoay.
Từ việc nhào nặn những vật dụng đơn giản ban đầu như bát, đĩa, chum, vại, ông đã nhanh chóng làm quen và tạo hình nhiều sản phẩm mang tính nghệ thuật cao như bình vôi, lư hương, bình hoa.
Với hơn 50 năm tuổi nghề, ông Năm không thể nhớ bàn tay mình đã nhào nặn lên bao nhiêu ngàn sản phẩm.
Cung ứng ra thị trường với nhiều sản phẩm mang tính thẩm mỹ cao.
Nhưng suy nghĩ không để nghề gốm cậy bị thất truyền luôn là điều khiến ông trăn trở. Tâm huyết của tôi đối với nghề thì coi từ trước đến giờ là tôi chỉ nghĩ là cái nghề của cổ truyền các cụ là mình không thể bỏ được. Thì của chúng tôi là bao đời nay rồi. Thế vì thế là coi như là tất cả là coi như là kẻ thôn tôi từ trước đến giờ là đều có tâm huyết cả. Còn trong gia đình là muốn là nay mai mở một cái trường dạy học các cháu là sau này lấy truyền lại cho nó. Chủ yếu là mở những cái trường mỹ thuật và kỹ thuật, coi là để sau này chúng tôi bây giờ coi như là tới này chúng tôi sẽ mở những cái trường đó. Nghề gốm bây giờ tuy không.
với hơn năm mươi năm tuổi nghề ông năm không thể nhớ bàn tay mình đã nhào nặn lên bao nhiêu ngàn sản phẩm
Hương. Dù vậy, ông vẫn vui vì các con ông đều theo nghề và nghề gốm truyền thống luôn nhận được sự quan tâm từ chính quyền địa phương. Đối với trách nhiệm của Hội Nông dân chúng tôi thì cũng đã là tham mưu với cấp ủy Đảng là dành riêng cho một cái khu vực là tập trung vào coi như các hộ là làm gốm sứ làng nghề, là vào nguyên một khu khoảnh xa khu dân cư và cũng là coi như là nó tập trung mà nó thoáng không ảnh hưởng gì đến đời sống của nhân dân.
Xây dựng làng nghề đã khó, nhưng để giữ nghề truyền thống trường tồn cùng thời gian lại càng khó hơn.
Những nghệ nhân như ông Vũ Xuân Năm vẫn đang hàng ngày âm thầm hun đúc, giữ lửa cho làng nghề gốm cậy.